Tại một số địa phương trên cả nước hiện nay đã đưa vào sử dụng hệ thống camera để quét mã QR khai báo di chuyển nội địa tại các trạm chốt kiểm soát dịch.
Đây là phần mềm được ứng dụng được chạy trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an triển khai xây dựng.
Việc quét thông qua camera này đã tăng tốc độ xử lý tự động của hệ thống kiểm soát di chuyển, giúp cho xử lý nhanh chóng để người dân tránh ùn tắc và tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Thành phố Hà Nội đã chuyển sang áp dụng chỉ thị 15 từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Tuy nhiên, tại 22 cửa ngõ lớn ra vào thành phố đều duy trì trạm chốt kiểm soát dịch bệnh.
Người dân đi qua đây, ngoài các giấy tờ ra vào thành phố theo quy định, bắt buộc đều phải tiến hành khai báo di chuyển nội địa trên ứng dụng VNeID hoặc qua website suckhoe.dancưquocgia.gov.vn.
Công dân sau khi kê khai được cấp một.
Mã QR, camera tự động quét mã QR này. Sau gần nửa tháng triển khai, người dân đã thích nghi với cách thức kê khai này.
Mà quét mã cho camera này anh cảm thấy nhanh và tiện lợi cho mọi người.
Thì nó tiện hơn so với quét bằng điện thoại đấy. Nó hạn chế được tiếp xúc với cả cán bộ trực chốt, với cả nó nhanh.
So với việc sử dụng điện thoại như trước đây thì việc dùng camera này sẽ chỉ mất từ 2 đến 5 giây.
Để quét mã QR. Đồng thời, đảm bảo được 100% người dân khi qua chốt đều phải quét mã QR khai báo di chuyển nội địa.
Camera được đặt cố định, giữ được khoảng cách tối đa là 30 mét.
Qua đó hạn chế tiếp xúc gần giữa cán bộ với công dân, tránh gây nguy cơ lây nhiễm.
Thông tin mà mã QR sau khi quét ngay lập tức được truyền đến hệ thống kiemdich.dâncưquốcgia.gov.vn.
Để nhận diện thông tin.
Kịp thời xác định.
Nhân thân người lưu thông và ngăn chặn kịp thời F0 nếu có vi phạm quy định về giãn cách xã hội.
Thực hiện được cái camera kiểm soát cái mã QR code ấy, thì nó có được cái tiện ích là cái việc mà người dân đi qua.
Thì quét qua camera đó thì cái tốc độ quét nó nhanh.
Tức là lưu lượng người đi nó sẽ nhanh hơn là kiểm soát bằng cái smartphone của cán bộ.
Cái thứ hai nữa là cái tiếp xúc giữa cán bộ kiểm soát và người dân sẽ ít hơn.
Thì cái nguy cơ lây nhiễm là sẽ hạn chế hơn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, qua phần mềm VNeID và quét mã QR tại 100 chốt kiểm soát dịch.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 20 tháng 9 đã phát hiện 607 lượt nghi nhiễm covid mười chín.
Trong đó xác minh được 199 trường hợp và có 112 trường hợp đang là F0.
Mới đây, Công an tỉnh Tây Ninh cũng đã đưa vào sử dụng hệ thống camera quét mã QR.
Tại 4 điểm kiểm soát trọng điểm.
Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh. Cùng với camera được sử dụng để quét mã QR.
Người dân có thể đồng thời đưa tài liệu, giấy tờ lên camera để cán bộ chốt kiểm tra khi có yêu cầu.
Công dân khi đi qua các chốt chặn của lực lượng kiểm soát thì công dân sẽ sử dụng được cái mã QR code.
Qua các chốt chặn thì được kiểm soát rất là nhanh và tiện lợi cho người dân, tránh ùn tắc.
Và tiết kiệm cho công tác phòng chống dịch.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng cho biết.
Thời gian tới sẽ có văn bản đề nghị công an các tỉnh thành phố triển khai việc đưa hệ thống camera quét mã QR.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh, vừa đáp ứng yêu cầu rút ngắn về thời gian khi công dân lưu thông qua các chốt.
Vừa đồng bộ quản lý thông tin di biến động của công dân, hỗ trợ công tác khoanh vùng, truy vết, phòng chống dịch bệnh.